Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, do không đồng tình với việc thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn chuyển từ vùng 3 sang vùng 1.
Theo quyết định số 861 của Thủ tướng Chính phủ và quyết định số 433 của Ủy ban dân tộc, một số đối tượng đã kích động lôi kéo, ép buộc, đe dọa người dân trong thôn tham gia tụ tập gây rối, khiếu kiện.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã bắt tạm giam hai đối tượng là Hoàng Thị Hương và Hoàng Thị Hồng Thắm, cùng trú tại thôn Bản Phải.
Trong quá trình thi hành lệnh bắt, hai đối tượng là Trần Văn Thu, em chồng của Thắm và Chu Thị Huyền là vợ của Thu có hành vi hò hét chửi bới, cầm dao đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế hai đối tượng về trụ sở công an huyện. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng, khởi tố một đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.